Bệnh nhân là bà HN, 71 tuổi, quê ở tỉnh Thái Bình, được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa.
Thành phố Cần Thơ từ bệnh viện chuyên khoa trên địa bàn thành phố với tình trạng ho kéo dài.
Theo dõi viêm phổi trên tiền sử lao phổi kèm nghi ngờ có dị vật đường thở chưa rõ loại.
Bệnh nhân cho biết bản thân không rõ bị hóc xương hay không và bị từ khi nào.
Bệnh nhân chỉ nhớ cách đây khoảng 2 năm, bệnh nhân bắt đầu xuất hiện ho nhiều, kéo dài.
Tăng lên mỗi khi gắng sức, đã điều trị nhiều nơi không giảm.
Bệnh nhân nghĩ do mình bị lao phổi chưa hết.
Sau khi tiến hành thăm khám kỹ dưới sự điều hành của bác sĩ chuyên khoa 2 Triệu Anh Đệ.
Trưởng khoa nội tổng hợp, người bệnh được chỉ định nội soi để gắp dị vật.
Cuộc nội soi tiến hành trong 30 phút.
Trên hình ảnh nội soi tại vị trí phế quản trung gian phía dưới phổi phải.
Bị tắc bán phần do dị vật, bề mặt phế quản có viêm, sung huyết và phát hiện có dị vật.
Sau nhiều nỗ lực, các bác sĩ đã lấy ra được dị vật là mảnh xương dài hơn 2 cm.
Theo bác sĩ chuyên khoa 1 Trần Ngọc Lợi, khoa nội tổng hợp cho biết.
Trong suốt thời gian dài bị hóc dị vật, làm bệnh nhân ho và viêm phế quản mãn tính.
Nếu dị vật để quá lâu có thể gây ra viêm phổi, áp xe phổi và các biến chứng nguy hiểm khác.
Do vậy, người dân khi có vấn đề bất thường ở đường thở.
Cần thăm khám tại các cơ sở y tế uy tín có chuyên khoa để sớm phát hiện và có hướng điều trị kịp thời.
Khi vô tình bị hóc dị vật, tuyệt đối không tự lấy dị vật bằng bất cứ cách nào.
Cũng như chủ quan bỏ qua việc lấy dị vật hay đến các cơ sở y tế để được thăm khám.
Can thiệp điều trị kịp thời nhằm tránh những biến chứng nguy hiểm gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Trước đó, khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cũng tiếp nhận một bệnh nhân tên P.
Trong tình trạng đau ngực, ho khạc ra máu.
Cách đây 7 năm, bệnh nhân có ăn canh cá ngừ thì bị sặc và cảm giác có dị vật xâm nhập vào cổ họng.
Ngay sau khi tiếp nhận bệnh nhân, bác sĩ khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Đã cho bệnh nhân làm một số cận lâm sàng và chẩn đoán bệnh nhân bị viêm phổi kèm dị vật nằm sâu trong phổi.
Nhận thấy đây là tình trạng nguy hiểm, khoa ngoại tổng hợp phối hợp với khoa nội soi.
Tiến hành thủ thuật nội soi khí phế quản, gắp dị vật có kích thước 1 x 2 cm.
Có răng cưa kèm theo nhiều mủ đặc, quá trình gắp dị vật diễn ra an toàn.
Sau gắp dị vật, bệnh nhân dễ chịu hơn và sức khỏe bệnh nhân đang dần ổn định.
Theo bác sĩ Trần Thế Vinh, dị vật gắp ra nhỏ nhưng lại đi rất sâu vào bên trong.
Tuy không gây ngạt thở nhưng lại gây tình trạng nhiễm trùng trong phổi.
Khiến bệnh nhân bị đau ngực, ho, sốt, khạc ra máu kéo dài.
Đối với dị vật đường thở có nhiều biến chứng, trong đó có hai biến chứng quan trọng nhất là ngạt thở.
Gây suy hô hấp, tử vong tại chỗ và biến chứng nhiễm trùng xuyên thủng các tổ chức.
Nếu đi vào đường tiêu hóa thì gây tổn thương từ thực quản đến dạ dày ruột.
Có thể gây thủng ở bất cứ chỗ nào, đặc biệt là thủng thực quản.
Thủng thực quản là một trong những biến chứng rất nguy hiểm.
Có thể ảnh hưởng đến tính mạng của bệnh nhân, gây nhiễm trùng trung thất.
Nếu xâm nhập qua đường khí quản đến phổi gây nhiễm trùng trong phổi.
Áp xe phổi diễn tiến lâu dài rất nặng nề, gây tổn thương chức năng hô hấp kéo dài.
Cho dù đã lấy được dị vật ra.
Do đó, khi có cảm giác bị dị vật xâm nhập, cần đến ngay các cơ sở y tế.
Để được chẩn đoán và xử trí kịp thời, bác sĩ Trần Thị Vinh khuyến cáo.